Táng. Trong lúc đang thất nghiệp, ở nhà phòng dịch thì chi phí hỏa táng hơn 20 triệu đồng là một số tiền quá lớn đối với ông Lam.
Rất may sau đó nhiều nhà hảo tâm biết được sự việc đã hỗ trợ phần chi phí và làm việc với cơ sở mai táng để họ giảm giá.
Gia đình mình rất khó khăn và gia đình anh chị cũng vậy.
Khi bên chỗ trại hòm người ta báo 20 triệu, tôi không có tiền nên không biết phải làm sao.
Phải vận động gọi về quê mọi người gom được một chút.
Sau đó cũng nhờ những nhà hảo tâm và thực sự cảm ơn, không biết hậu tạ thế nào.
Ông Lam nói. Trước sự phản ánh của người dân về loạn giá mai táng, thậm chí có nơi hét giá lên tới 40-50 triệu đồng.
Trong khi để lo hậu sự bình thường chỉ cần 12 đến 15 triệu đồng.
Phóng viên VOV đã tìm hiểu về sự việc.
Hiện nay giá hỏa táng đài hỏa táng Phước Lạc Viên ở thành phố Dĩ An và Hoa viên Chánh Phú Hòa ở thị xã Bến Cát chỉ từ 3 tới 4 triệu đồng.
Tại hai cơ sở hỏa táng giá không thay đổi.
Chi phí vài chục triệu đồng là giá dịch vụ tại các cơ sở mai táng đưa ra để khâm liệm, vận chuyển, hỏa táng và mỗi nơi lấy một giá.
Liên quan đến việc hỗ trợ mai táng những người tử vong do covid mười chín.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Dương cho biết.
Đối với trường hợp là công nhân lao động đã được Liên đoàn Lao động tỉnh và doanh nghiệp hỗ trợ thì sẽ chi thêm 10 triệu đồng.
Những trường hợp tử vong không được cơ quan tổ chức nào hỗ trợ sẽ được chi 30 triệu đồng.
Chi phí do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh vận động.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thì chưa có người dân nào tiếp cận được với chính sách này.
Bởi các thủ tục rườm rà, trong khi đó lao động nghèo phải khổ sở xoay tiền mai táng.
Chứ không thể để người thân nằm lạnh lẽo trong nhà xác quá lâu.
Theo người dân, Bình Dương cần linh hoạt trong việc hỗ trợ mai táng cho người tử vong do COVID-19.
Thay vì họ phải tự tìm cơ sở mai táng để bị hét giá.
Thì mỗi địa phương trong tỉnh nên ký hợp đồng với một đơn vị để ổn định giá.
Hỗ trợ hỏa táng để vơi bớt gánh nặng cho những lao động nghèo trước đại dịch COVID-19.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, người thân mất do Covid-19.
Tự lo mai táng sẽ được nhận hỗ trợ.
Một người dân ở quận Bình Thạnh nói.
Người này có người thân mất vì Covid-19 và đã tự lo mai táng.
Hỏi như vậy sẽ được nhận hỗ trợ mai táng như thế nào?
Ông Đinh Khắc Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh trả lời.
Đối với chính sách hỗ trợ cho người mất do covid mười chín.
Thành phố đã có những chỉ đạo hỗ trợ kinh phí mai táng cho thân nhân người mất.
Theo đó, có hai thời điểm mà thành phố sẽ thực hiện lo mai táng cho bệnh nhân mất do covid mười chín.
Cụ thể, những trường hợp bệnh nhân mất do covid mười chín.
Từ giữa tháng 8 trở về sau sẽ được quân đội lo toàn bộ phần mai táng.
Từ ngày 1 tháng 7 đến sau ngày quân đội lo mai táng.
Thì thân nhân người mất do COVID-19 sẽ được nhận hỗ trợ là 17 triệu đồng trên một người mất.
Như vậy, đối với những trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 mất ở bệnh viện.
Thì bệnh viện sẽ thông báo cho thân nhân người mất.
Sau đó bệnh viện cùng thân nhân người mất sẽ liên lạc với nhà đoàn để tự do lo mai táng.
Những trường hợp tự lo mai táng cho bệnh nhân mất do COVID-19 trong thời điểm này.
Sẽ liên hệ với địa phương để nhận tiền hỗ trợ mai táng.
Ông Huy cho biết thêm, đối với những bệnh nhân bị COVID-19 mất tại nhà.
Thì vẫn được nhận hỗ trợ mai táng.
Tuy nhiên, để xác định người mất do COVID-19 thì sẽ thông qua dịch tễ trong khu vực đó.
Ví dụ người mất đó nằm trong khu vực phong tỏa đang bị cách ly do dịch bệnh.
Có thể được xác định là mất do covid mười chín.
Đồng thời cơ quan chức năng sẽ tổ chức test nhanh cho các thành viên trong gia đình người mất.
Để xác định người mất có phải mất vì COVID-19 hay không.
Chúng ta xin được khép lại những bi lụy và nỗi đau mất mát này.
Mặc dù biết rằng dịch COVID-19 tràn qua khiến cho nhiều gia đình mất đi người thân.
Nhưng chúng ta vẫn phải sống vì bản thân và gia đình bé nhỏ.
Hãy chung tay cùng chính phủ và chính quyền cùng nhau đoàn kết chống lại đại dịch.
Hình ảnh lãnh đạo tỉnh đi kiểm tra chống dịch tại các điểm nóng như thoi đưa trong những ngày qua.
Hình ảnh những người đang ngày đêm trực chiến tại các chốt kiểm soát.
Hình ảnh những người mẹ, những người chị sẵn sàng gác lại việc riêng.
Để hỗ trợ nấu ăn tại các khu cách ly.
Hình ảnh những cựu chiến binh, đoàn thanh niên, phụ nữ và các nhà hảo tâm ngày ngày vận động.
Thu gom nông sản gửi về vùng dịch.
Hình ảnh những người dân chân chất, sẵn sàng cho mượn nhà, mượn địa điểm để làm chốt kiểm soát.
Làm nơi ăn ngủ cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Và cả những hình ảnh kiên cường chống dịch của lực lượng tuyến đầu.
Xen lẫn những nỗi đau thương, mất mát của vùng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Hà Nội, Cần Thơ, Tiền Giang, Kiên Giang.
Đã cho thấy rằng trong cuộc chiến này sẽ không một ai bị bỏ rơi.
Dẫu biết rằng cuộc chiến chống Covid-19 còn gian khó, dẫu biết rằng còn rất nhiều trường hợp.
Muốn được trở về địa phương tránh dịch giữa lúc đại dịch hoành hành nhiều nơi.
Thế nhưng an toàn tính mạng cho dân trong cuộc chiến này đều được đặt lên trên hết, trước hết và an toàn.
Lúc này chính là ai ở đâu ở yên đấy, như tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và đăng tải trên kênh youtube của chúng tôi
Nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.